và giúp chia lửa cho thành phố hồ chí minh trong công tác giãn cách xã hội kiểm soát dịch bệnh

với sự liên kết giữa ủy ban nhân dân tỉnh quảng nam với hội đồng hương quảng nam
Đống Đa, phường 3, thành phố Đà Lạt do ông Trần Ngọc Thương làm chủ có dấu hiệu vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
mà người dân đã nhanh chóng được xét nghiệm covid mười chín

Với số tiền 15 triệu đồng. 10 người có kết quả test nhanh dương tính với ma túy đã được triệu tập làm việc và bị xử phạt về hành vi sử dụng trái phép chất.
bây giờ nó bùng dịch lên là công ty tụi em nó cho thừa dụng

dịch đi em về quê chuẩn bị đi học lại

Tài liệu căn cứ để khởi tố Lê Thanh Hải về hành vi thiếu trách.
em nghỉ cũng được ba tháng rồi
Kiểm tra kiểm soát chi tại kho bạc nhà.

cộng đồng bà con quảng nam ở trong thành phố hồ chí minh này là rất là lớn

do vậy hôm nay lượng bà con quảng nam ở trong này rất là lớn
lượng đăng ký qua chỗ các hậu trùng hương các quyền tỉnh thì gần sáu người

Gia đình của bà Đoàn Thị Yến cùng chú tại khu Sơn Hà.
trường hợp khó khăn già yếu bệnh đặc ốm đau trẻ em
và những hoàn cảnh do những người có hoàn cảnh hết sức khó khăn ở thành phố hồ chí minh

những đối tượng ưu tiên trong các chuyến tránh dịch lần này là bà mẹ có con nhỏ
người già yếu khuyết tật những người bán vé số chạy xe ôm và cả công nhân khó khăn
dù trong những ngày chống dịch các đoàn thiện nguyện liên tục hỗ trợ các đối tượng yếu thế

điều đáng quý khác trong những chuyến hồi hương gần đây là ban tổ chức cũng đã tận dụng phương tiện
để chở thực phẩm các tỉnh thành gửi đến bà con thành phố hồ chí minh chống dịch

chuyến xe đến san sẻ khó khăn với thành phố rồi từ đó đón những người con hồi hương ổn định cuộc sống

đưa vào với một số lượng lớn như vậy thì nó phát sinh một số bất cập

Về vấn đề xử lý rác thải tại các điểm phong tỏa, khu cách ly, bệnh viện.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo phải kịp thời, đúng quy trình.
Tuy nhiên, do lượng rác thải thời gian qua tăng đột biến, khiến một số bệnh viện điều trị Covid-19 gặp khó khăn trong việc thu gom vận chuyển rác.
Sắp tới lại có thêm một lượng rác thải y tế đối với các trường hợp F1 và F0 cách ly điều trị tại nhà.
Cái vấn đề thứ hai thì thực hiện cách ly F1 F0 tại địa phương.
Để chuẩn bị cho cái này thì Sở.
Tài nguyên Môi trường đã có cái văn bản để chuyển về cho các cái quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để chủ động đối với trường hợp mà chúng ta tổ chức mà cách ly F1 F0 tại địa phương.
Hiện nay chúng ta hướng dẫn quy trình để cho cái đơn vị đó tổ chức thu gom đúng quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.